Tại tỉnh Lào Cai, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam và Ban Chỉ đạo Tây Bắc đã tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm.
Thực hiện tín dụng chính sách các tỉnh miền núi khu vực Tây Bắc.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong 5 năm qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam đã triển khai được trên 2,2 triệu lượt hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Và các đối tượng chính sách vay vốn từ ngân hàng chính sách xã hội.
Trong đó có trên 1,5 triệu hộ là đồng bào dân tộc được vay vốn đã tạo động lực quan trọng giúp người dân phát triển sản xuất.
Kinh doanh nhằm đẩy nhanh xóa đói giảm nghèo, vươn lên làm giàu ở địa bàn miền núi, biên giới, vùng sâu, vùng xa.
Đối với vùng Tây Bắc thì cái tín dụng chính sách là một cái nguồn vốn rất là quan trọng.
Trong 5 năm qua thì hệ thống ngân hàng Chính sách Việt Nam, hệ thống ngân hàng Chính sách xã hội Việt Nam.
Các chi nhánh ngân hàng Chính sách xã hội ở tại các tỉnh trong vùng Tây Bắc.
Đã triển khai một số lượng nguồn vốn rất là lớn để hỗ trợ trực tiếp.
Cho các mô hình sản xuất của bà con nông dân mà đối tượng ưu tiên là các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Giúp cải thiện một bước hết sức đáng kể về cả về hạ tầng kinh tế xã hội, cả về đời sống cũng như tăng thêm thu nhập.
Nhiều hộ gia đình đã vay vốn và phát triển sản xuất, thoát nghèo.
Đây là một cái bước hết sức là đột phá và thể hiện cái sự quan tâm hết sức là rõ của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đối với việc triển khai tín dụng chính sách ở trên địa bàn toàn quốc nói chung và địa bàn các tỉnh Tây Bắc nói riêng.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của hệ thống ngân hàng chính sách xã hội.
Là điểm sáng trong thực hiện chính sách giảm nghèo, không chỉ góp phần thực hiện nhiệm vụ phát triển mặt kinh tế xã hội.
Mà còn giúp ổn định chính trị, đảm bảo an sinh xã hội, nhất là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, để nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động tín dụng chính sách xã hội hơn nữa.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cần nghiên cứu, rà soát các cơ chế, chính sách tín dụng còn tồn tại bất cập để sửa đổi, bổ sung.
Bảo đảm phù hợp với thực tế, nhất là các chính sách đối với hộ đồng bào dân tộc.